Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt đoàn đại biểu người Việt Nam tài năng.
Trong lĩnh vực khoa học và công nghệ về dự chương trình kết nối mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Sau hơn 3 thập kỷ đổi mới, phát triển và hội nhập quốc tế, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Về kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo được cộng đồng quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Ngày nay, Việt Nam đã trở thành một nước thu nhập trung bình, có tốc độ tăng trưởng cao.
Năng động với dân số trẻ và một môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng được cải thiện mạnh mẽ.
Nhiều lĩnh vực của nền kinh tế có nền tảng phát triển tốt, trong đó có khoa học và công nghệ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng nêu rõ, với hơn 4,5 triệu người Việt Nam đang sống, học tập.
Và làm việc ở nước ngoài, trong đó có nhiều nhà khoa học, chuyên gia có trình độ cao.
Một số có trình độ hàng đầu thế giới. Sự tham gia đóng góp của các nhà khoa học.
Chuyên gia, doanh nhân người Việt Nam trên thế giới là một nguồn lực quý báu để Việt Nam.
Nhanh chóng bắt kịp, tiến cùng với thế giới về công nghệ và phấn đấu vươn lên trong một số lĩnh vực.
Đảng và Nhà nước luôn lắng nghe ý kiến của các tri thức.
Thì các bạn là người tiếp tục tiếp thu những cái kiến thức cơ bản tiên tiến ở nước phát triển, và cái sự kết hợp này mới có thể thành công. Còn nếu chúng ta nói mà chúng ta không có cái mạng lưới kết hợp thì khó thành công. Cái người làm trực tiếp quan trọng lắm. Đấy. Chính vì vậy mà cái mạng lưới đổi mới sáng tạo, thu hút trí thức, những người Việt tài năng ở nước ngoài.
Tham gia trực tiếp ngay từ đầu cùng với những đội ngũ trí thức trong nước.
Cùng nhau triển khai các chiến lược phát triển khoa học công nghệ tại Việt Nam thời gian tới là rất quan trọng.
Thủ tướng nêu rõ, nếu không có đổi mới sáng tạo thì không thể phát triển được, do vậy.
Các nhà khoa học cần phải lắng nghe các ý kiến của các tri thức trẻ nhằm sớm hòa nhập về tri thức với.

Tôi muốn đưa ra một thông điệp nữa là chúng ta cần nhiều trung tâm.
Cần nhiều mạng lưới tri thức đổi mới sáng tạo để làm nền tảng thúc đẩy giá trị và tăng năng lực.
Cạnh tranh của nền kinh tế, của đặc biệt các doanh nghiệp hay là nó cả nền khoa học công nghệ.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước ta đã và đang triển khai các chính sách khuyến khích phát triển khoa học công nghệ.
Để Việt Nam có thể tận dụng các thành tiệu của các nước tiên tiến, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và đóng góp vào sự phát triển chung của khoa học và công nghệ thế giới.
Không chỉ có cơ hội mà môi trường cách mạng 4.0 đang đặt ra cho Việt Nam nhiều việc phải làm.
Vì thế, vấn đề lạc hậu của đất nước hiện nay cần phải được thay đổi thế nào?
Không chỉ những người trẻ mà cả những người có tuổi cũng cần phải kết hợp tri thức để phát huy mạng lưới đổi mới sáng tạo.